Tại quảng trường Hòa Bình, thành phố Vị Thanh, Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Tổ chức chương trình nghệ thuật Vầng Trăng Cổ Nhạc lần thứ 202 với chủ đề Thương quá Hậu Giang.
Chương trình nghệ thuật đặc sắc với sự góp mặt của nhiều giọng ca đã đi vào lòng người yêu bộ môn nghệ thuật cải lương.
Làm sống lại những giai điệu mượt mà, tha thiết của những câu hò, điệu lý, cùng những trích đoạn cải lương một thời vang bóng.
Với thời lượng 100 phút, chương trình mang đến góc nhìn bao quát về tình đất, tình người Hậu Giang.
Phác họa bức tranh Hậu Giang tròn 15 năm xây dựng và phát triển, sự quyết tâm của lãnh đạo tỉnh qua các thời kỳ.
Cùng với bàn tay lao động cần cù, chịu thương, chịu khó của người dân đã góp phần làm thay đổi diện mạo vùng đất Hậu Giang.
Với 27 trên 54 xã đạt chuẩn nông thôn mới, đời sống người dân không ngừng được nâng lên.
Nhân dịp này, tỉnh Hậu Giang đón nhận sự đóng góp.
Của các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp cho Quỹ Phúc lợi An sinh xã hội năm 2018-2019 với số tiền hơn 178 tỷ đồng.